Của phóng viên thời sự tại địa bàn biên giới Móng Cái. Các tổ trinh sát thực hiện.
Tra mật phục dọc biên giới, tội phạm ma túy tập trung tại khu vực giáp ranh, nơi có các tuyến đường mòn lối mở.
để che giấu hành vi phạm tội của mình
Phối hợp bắt giữ phải xây dựng các phương án, hành động nhanh, dứt khoát để tóm gọn. Trong quá trình bắt giữ thì có nhiều đối tượng là chống trả quyết liệt, cắn xé hoặc là luốt ma túy vào người để che giấu hành.
Tội của mình và thậm chí có những thực tế là đã có những trường hợp là.
Đối tượng đã bị phơi nhiễm HIV.
Từ trước và đã.
Cào cấu cắn.
Dùng kim tiêm đâm.
Cán bộ trong quá trình bị bắt giữ.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an thành phố Móng Cái đã.
Đấu tranh bắt giữ tổng số 81 vụ.
Với 134 đối tượng.
Trong đó đã triệt phá 10 đường dây.
Ổ nhóm, bắt giữ xử lý hình sự.
Hai đối tượng. Lực lượng.
Công an thành phố Móng Cái vẫn luôn chủ động.
Xây dựng kế hoạch, phối hợp tốt với các lực lượng.
Đứng chân trên địa bàn, làm tốt công tác.
Nắm tình hình và thực hiện tốt nghiệp vụ.
Từ đó tổ chức tuần tra mật phục.
Bắt giữ những đối tượng lẩn trốn.
Qua biên giới.
Hiện tại chúng tôi đang thực hiện.
Phương án 02 của Bộ Công an.

Của 6189 của Công an tỉnh Quảng Ninh.
Về cái triển khai.
Thực hiện cái đấu tranh.
Chống tội phạm ma túy trên tuyến.
Thì thời gian tới.
Tiếp tục phát huy được.
Tăng cường cái mối quan hệ.
Giữa lực lượng công an, lực lượng.
Biên phòng và lực lượng hải quan.
Thời gian qua.
Dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Lực lượng chức năng siết chặt các biện pháp quản lý.
Kiểm soát dịch bệnh, tăng cường tuần tra.
Vì vậy hoạt động mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Biên giới Móng Cái giảm so với cùng kỳ.
Năm ngoái, không xảy ra các vụ mua bán.
Vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Chủ yếu là các hành vi tàng trữ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Em mua ma túy thì có những loại ma túy là đá với cỏ. Em mua ma túy thì có lúc người ta.
Thì người ta lại không bán, người ta lại là không có, không làm gì cả.
Không để mình vì mình không, họ không quen ấy.
Phải nhờ phải đúng.
Người ta họ biết.
Thì phải đi mua mới được.
Có ở đó.
giá thì chứ hai trăm linh ba trăm linh bốn trăm linh
Trước tình hình.
Tội phạm ma túy khu vực biên giới Việt Trung.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trong thời gian tới, các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Thành phố Móng Cái sẽ phối hợp thông tin chặt chẽ.
Đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả tội phạm.
Ma túy xuyên quốc gia, không để tội phạm.
Lợi dụng địa bàn là nơi trung chuyển ma túy.
Đi các nước.
Một chiếc ô tô chở bốn người bất ngờ.
Lao xuống đèo Mã Pì Lèng.
Khiến ba người tử vong, một người còn lại bị thương.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra.
Vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 18 tháng 11.
tại km một trăm năm mươi tám chín mươi
158+90 thuộc địa phận thôn Mã Pì Lèng.
Xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 23 giờ đêm qua.
Chiếc xe Kia Morning 4 chỗ ngồi.
Di chuyển trên đèo Mã Pì Lèng.
Theo hướng từ Đồng Văn.
Sang Mèo Vạc.
Khi đến đoạn gần điểm dừng chân ngắm cảnh.
Panorama đã bị lao xuống vực.
Khiến ba người chết và một người bị thương nặng.
Nạn nhân gồm Lâu Thị My.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
bế ngọc đại sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ở thị trấn Đồng Văn, Hà Giang.
nguyễn văn dũng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Quê ở thị trấn Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Người bị thương nặng.
Đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Văn.
Là Nguyễn Văn Hiệp.
Ở tổ 1 thị trấn Đồng Văn.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang.
Và huyện Mèo Vạc.
Đang khẩn trương làm rõ nguyên nhân.
Và khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Những ngày qua, huyện Madarak, tỉnh Đắk Lắk.
Xuất hiện mưa to kéo dài trên diện rộng.
Khiến nhiều khu vực bị ngập sâu.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Madarak.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã hỗ trợ người dân ra khỏi vùng trũng thấp.
Di chuyển tài sản đến nơi an toàn.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Đức Cường.

1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 3.
Xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội giết người.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm.
Dưới trước mép phải.
Phạm ba tội danh chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Lê Văn Duy.
Sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Tiến.
Xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Ngoài ra, công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đoàn Hoài Nam.
Sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 9, xã Thiên Hương.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về hai tội danh cưỡng đoạt tài sản.
Và bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực chợ Cái Tre ở xã Tân Thiềng.
Huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Chợ Lách.
Khi thấy sự xuất hiện của lực lượng công an.
Các đối tượng liền bỏ chạy, tuy nhiên.
Năm đối tượng cả nam lẫn nữ.
Đã bị khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường, trên người các con bạc.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ hai con gà.
Điện thoại di động, 83 xe mô tô.
Cùng với số tiền trên 90 triệu đồng.
Và một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Trợ Lách.
Tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, phạm tội làm tàng trữ.
Tán phát hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bị cáo Nguyễn Trí Doãn, 42 tuổi.
Trú tại phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã phải nhận bản án 7 năm tù giam.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020.
Nguyễn Trí Doãn sử dụng hai tài khoản Facebook.
Đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh.
Tự soạn thảo, cắt ghép hoặc sưu tầm.
Chia sẻ từ bạn bè với nội dung thô tục.
Nhằm xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng.
Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Lãnh tụ Hồ Chí Minh, các vị lãnh đạo cấp cao.
Trong Đảng, nhà nước. Mục đích của bị cáo.
Là nhằm kích động, chia rẽ, gây mất lòng tin.
Trong dư luận quần chúng nhân dân.
Chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo.
Gây nguy hiểm cho xã hội, thể hiện sự coi thường.
Pháp luật nên phải xử phạt nghiêm minh.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
một hai trăm linh viên ma túy tổng hợp
Là vật chứng vừa được công an huyện Sông Mã.
Tỉnh Sơn La thu giữ khi bắt quả tang.
Hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy tại bản Pàn, xã Nậm Ti.
Huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng là Lò Văn Xiên.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Trú tại bản Nà Há, xã Nậm Ti.
Huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Và Lường Văn Phú sinh năm 1975.
Trú tại bản Xanh, xã Nậm Lầu.
Huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số tăng vật liên quan.
Xiên và Phú đều đã có tiền án về ma túy.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Theo lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về ma túy, thủ đoạn của các đối tượng.
Phạm tội ngày càng tinh vi.
Hiện nay đã xuất hiện nhiều loại ma túy mới.
Dưới nhiều dạng thức khác nhau.
Rất khó phát hiện và thực tế này.
Đang đặt ra rất nhiều khó khăn cho công tác đấu tranh.
Và phòng ngừa.
Tại huyện biên giới Bình Liêu của tỉnh Quảng Ninh.
Chưa lúc nào lực lượng công an chủ quan lơ là.
Các anh luôn chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đẩy mạnh tuyên truyền cho đối tượng thanh thiếu niên.
Trước hiểm họa này.
Các loại ma túy mới.
Tác hại ra sao khi sử dụng?
Và cách phòng tránh.
Bằng những bài giảng trực quan như thế này.
Công an huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Đã giúp các em học sinh trên địa bàn.
Nhận biết và những biện pháp phòng chống các loại ma túy.
Qua đó tác động tích cực đến nhận thức của các em.
Góp phần phòng ngừa.
Ngăn chặn có hiệu quả.
Đối với tệ nạn ma túy ngay trong học đường.
Khi được các chú công an.
Nói chuyện và giới thiệu.
Thì bọn em cũng đã biết thêm được.
Nhiều loại ma túy mới.
Bọn em sẽ đề phòng hơn.
Về những cuộc đi chơi.
Có bạn bè.
Và cảnh giác.
Cao đối với.
Những người lạ đưa cho những món đồ.
Mà mình không biết.
Vấn đề học sinh.
Sử dụng ma túy.
Thì cũng chưa phải là vấn đề nổi cộm.
Tuy nhiên trong năm vừa qua.
Thì chúng tôi cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Và về nhận thức.
Thì các em cũng đã nhận diện được.
Những các loại ma túy phổ biến thường gặp.
Thứ hai là cũng đã nắm bắt được.
Những cái tác hại của ma túy.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của học sinh.
Và cũng đã nhận diện được những hình thức.
Mà các đối tượng xấu thường lôi kéo.
Không chỉ tuyên truyền tại trường học.
Công an huyện Bình Liêu còn tới tận khu dân cư.
Các hộ gia đình để tuyên truyền.
Anh ở đội điều tra công an huyện Quỳnh Lưu.
Hôm nay anh đến gia đình.
Anh tuyên truyền với gia đình, với em.
Về cái tác hại của tệ nạn ma túy.
Và cách phòng chống tệ nạn ma túy.
Đây, bọn anh phát cho em những cái hình ảnh đấy.
Em nhìn những hình ảnh này.
Em thấy bạn bè rủ dê lôi kéo.
Thì tuyệt đối là em không được sử dụng.
Hay là hiếu kỳ.
Bọn em là thanh thiếu niên.
nhiều khi mà em không được sử dụng hay là hiếu kỳ
thì em cũng tò mò
Được các anh công an đến tận nhà.
Tuyên truyền phòng chống ma túy như thế này.
Thì em cũng cố gắng ghi nhớ.
Có những cái để phòng tránh.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Lực lượng công an huyện Bình Liêu.
Đã triển khai tăng cường tuyên truyền.
Về phòng chống ma túy.
Trên 1.750 lượt thanh thiếu niên.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình.
Nhà trường và lực lượng công an.
Trên địa bàn huyện Bình Liêu đến nay.
Không có thanh niên nghiện ma túy.
quán truyền phòng chống ma túy
Quan trọng là các em phải nắm biết được là.
Ma túy nó tồn tại ở dạng nào?
Các loại hình ma túy.
Và cái nguy cơ của ma túy nó ảnh hưởng đến.
Sức khỏe của các em như thế nào.
Thì cái đấy là cái.
Chúng tôi phải tập trung vào tuyên truyền.
Để các em nhận thức.
Và phát hiện những bạn nào.
Hoặc là những trường hợp nào.
Trên địa bàn mà có.
Hành vi về sử dụng ma túy này.
Hoặc là tàng trữ mua bán trái phép ma túy.
Để tố giác cho.
Hoặc cho lực lượng công an chúng tôi.
Để từ đấy chúng tôi phát hiện.
Và tôi ngăn chặn.
Bình Liêu là huyện miền núi biên giới.
Của tỉnh Quảng Ninh.
Với 97% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức.
Và trách nhiệm cộng đồng của thanh thiếu niên.
Trong ngăn chặn, phòng ngừa tệ nạn ma túy.
Sẽ là một bước đi hiệu quả.
Trong xây dựng địa bàn Bình Liêu an toàn.
Nói không với ma túy.
ngày mười năm tháng mười một
Thành phố Cần Thơ ghi nhận 233 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số lên 12.748 ca.
Siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Thành phố đang tăng cường kiểm tra.
Xử lý những trường hợp vi phạm phòng chống dịch.
Hiện thành phố Cần Thơ đang áp dụng.
Cấp độ 3 phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định tạm thời về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các nhà hàng, quán ăn, quán cà phê hoạt động có điều kiện.
Trong đó hạn chế một số hoạt động.
Tiến hành kiểm tra việc tuân thủ.
Các quy định hướng dẫn về cam kết hoạt động kinh doanh.
Đảm bảo phòng chống dịch Covid 19 trong tình hình mới tại.
Các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống.
Ngành chức năng đã phát hiện nhiều vi phạm.
Trong đó vi phạm phổ biến nhất là từ ý thức.
Của người tham gia sử dụng các dịch vụ.
Ngoài cộng đồng.
Khách hàng ăn uống không giữ khoảng cách an toàn.
Kế đó là việc có tạo mã qr.
Tại các điểm buôn bán, cung cấp các dịch vụ.
Nhưng lại không có hướng dẫn yêu cầu khách kiểm tra.
Một số khách cũng không có ý thức tự kiểm tra.
Thời gian qua, Cần Thơ đã kiểm tra hơn
một trăm ba mươi năm doanh nghiệp cơ sở kinh doanh ăn uống
Lập biên bản nhắc nhở xử phạt hơn
Ba đơn vị có cơ sở bị phạt hơn 37 triệu đồng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối tượng truy nã.
Dương Quốc Hào, 49 tuổi, trú tại tp hcm.
Để tiếp tục làm rõ tội đánh bạc.
Sau hơn 3 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, vào tháng 5 năm 2000.
Hào cùng năm đối tượng khác đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức chơi bài cào liêng.
Tại xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch.
Thì bị công an bắt.
Vụ việc sau đó, công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng.
Lợi dụng lúc tại ngoại, Hào đã nhanh chân.
Bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên bị truy nã toàn quốc về tội đánh bạc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây công an huyện Nhân Trạch.
Phối hợp với công an tỉnh Tiền Giang.
Tiến hành bắt giữ Hào.
Ở xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Sau hơn 3 năm lẫn trốn.
Sau khi xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông.
Trong 3 ngày liên tiếp trên quốc lộ 1A.
Khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã có văn bản kiến nghị cơ quan chức năng.
Sớm có các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Theo văn bản này, do việc khắc phục.
Sửa chữa hư hỏng mặt đường quốc lộ 1A.
Qua thị xã Đông Hòa chưa được thực hiện triệt để.
Dẫn đến bong chóc sụt lún dày đặc.
Tạo ra nhiều hố sâu.
Nên chỉ trong vòng 3 ngày đã xảy ra.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Liên quan đến xe máy khiến 4 người tử vong.
Ubnd thị xã Đông Hòa đề nghị.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên.
Kiến nghị Cục Quản lý Đường bộ 3.
Thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương sửa chữa.
Khắc phục hư hỏng trên tuyến quốc lộ 1A.
Qua địa bàn thị xã Đông Hòa.
Đồng thời có giải pháp cảnh báo hiểm họa.
Tại những vị trí hư hỏng nhưng chưa kịp sửa chữa.
Để đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thị xã Đông Hòa còn đề nghị.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên.
Kiến nghị lắp đặt hệ thống giao thông.
Tại km 1342+100 trên quốc lộ 1A.
Là ngã tư giao nhau với quốc lộ 29 ở.
Phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa.
Đây là khu vực có mật độ phương tiện giao thông lớn.
Thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.